Và theo thông tin mới nhất từ Bộ Y tế cho biết là đến nay gần 758.500 bệnh nhân COVID-19.
Trong tổng số 826.837 ca mắc đã khỏi, 19 tỉnh qua 14 ngày chưa có F trong cộng đồng.
Thứ phát là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng.
Thái Bình, Lào Cai, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Sơn La và Yên Bái.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 49 254 925 liều, trong đó tiêm một mũi là 36 440.
tám năm trăm hai mươi bảy liều, tiêm mũi hai là 12 806 398 liều.
Và tại Hà Nội sáng nay ngày 8 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội thông tin.
Có ba ca nhiễm sars cov hai trong cộng đồng ở quận Hà Đông.
Các bệnh nhân đều là người trong gia đình thuộc chùm ca bệnh sàng lọc ho sốt.